Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh quyết định ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch bệnh đối với các cơ sở kinh doanh ăn uống, cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn. Các cơ sở kinh doanh chỉ được phép hoạt động khi đáp ứng đầy đủ.
Các tiêu chí đảm bảo an toàn thực phẩm và quy định liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, như phải có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm theo quy định về cơ sở vật chất, trang thiết bị, con người, bảo quản, vận chuyển, nguồn gốc nguyên liệu, chứng từ liên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé